Theo thông tin tối ngày 13 tháng 2 của Bộ Y tế, Việt Nam ghi nhận 26.379 ca nhiễm mới.
Trong đó có 7 trường hợp nhập cảnh và 26.372 ca f trong nước tại 58 tỉnh, thành phố.
Trong đó có 18.269 ca f được phát hiện tại cộng đồng.
Đây là ngày thứ sáu liên tiếp nước ta ghi nhận trên 20.000 ca f mới.
Số người tử vong do COVID-19 ngày càng giảm dần và duy trì ở ngưỡng dưới 100 ca.
Theo bản tin của Bộ Y tế tối ngày 13 tháng 2 cũng cho biết, hiện Việt Nam có 197 ca bệnh nhiễm Omicron.
Các nơi ghi nhận là thành phố Hồ Chí Minh 97 ca, Quảng Nam 27 ca, Quảng Ninh 20 ca, Hà Nội 14 ca, Khánh Hòa 11 ca, Đà Nẵng 8 ca, Hưng Yên 6 ca.
Kiên Giang 4 ca, Thanh Hóa 2 ca, Hải Dương 2 ca, Hải Phòng, Long An, Bà Rịa Vũng Tàu.
Bình Dương, Lâm Đồng, Ninh Bình một ca.
Hà Nội tiếp tục là nơi ghi nhận số ca F0 nhiều nhất trong 24 giờ qua, tại 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Hoàng Mai 205 ca, Đông Anh 190 ca, Chương Mỹ 172 ca.
Nam Từ Liêm 164 ca, Bắc Từ Liêm 153 ca.
Cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch lần thứ tư từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 là một trăm.
Ngày 13 tháng 2, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh ký ban hành văn bản số 300.
Về việc ra soát tăng cường tiêm phòng vaccine covid mười chín cho các đối tượng nguy cơ mắc covid mười chín.
Văn bản nêu rõ tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn cả nước nói chung và thành phố Hà Nội nói riêng vẫn diễn biến phức tạp.
Hiện tỷ lệ bao phủ vaccine đủ hai mũi của thành phố với người trên 12 tuổi đã đạt trên 99.
Và đã tiêm bao phủ mũi ba đạt gần 55.
Qua theo dõi tình hình điều trị trên địa bàn thành phố, người bệnh covid mười chín phần lớn là các trường hợp nhẹ và không triệu chứng.
Các trường hợp tử vong chủ yếu là người cao tuổi có bệnh lý nền thuộc nhóm nguy cơ và chưa tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Vì vậy, Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu các địa phương chỉ đạo lực lượng tiếp tục và rà soát, tuyên truyền.
Vận động tổ chức tiêm phòng vaccine covid mười chín cho người thuộc nhóm có nguy cơ, hộ gia đình có người thuộc nhóm có nguy cơ.
Trường hợp trong độ tuổi chưa được tiêm chủng hoặc tiêm chưa đủ liều, người từ chối tiêm trên địa bàn.
Các địa phương phải ra soát kỹ người trên 50 tuổi, người có bệnh lý nền, người có nguy cơ cao không thể đến các điểm tiêm chủng để tổ chức tiêm tại nhà.
Bảo đảm không bỏ sót người thuộc nhóm có nguy cơ theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Đồng thời, Ủy ban nhân dân thành phố cũng đề nghị các quận, huyện, thị xã đẩy nhanh tiến độ tiêm mũi bổ sung.
Tiêm nhắc lại vaccine phòng covid mười chín cho người thuộc nhóm có nguy cơ, người sống chung.
Người cùng gia đình thuộc nhóm nguy cơ đã tiêm đủ liều cơ bản.
Hải Dương là địa phương đứng thứ hai cả nước về số lượng ca nhiễm mới trong ngày với 1.906 ca F, tăng 225 ca so với ngày 12 tháng 2.
Trong đó có 1.079 ca F1, 477 trường hợp ho sốt cộng đồng, 325 bệnh nhân sàng lọc cộng đồng, 2 ca nhập cảnh và 25 trường hợp về từ các tỉnh khác.
Tính từ ngày 12 tháng 10 năm 2021 đến nay.
Hải Dương đã ghi nhận 23.131 trường hợp mắc COVID-19, 10.571 bệnh nhân đang điều trị và 38 ca đã tử vong.
Tính đến ngày 12 tháng 2, tỉnh Hải Dương có 2.861 giáo viên và học sinh mắc COVID-19 ở tất cả cấp học.
Trong đó, cấp tiểu học có số ca mắc nhiều nhất với 1.432 trường hợp, trung học cơ sở có 678 ca, mầm non 388 ca, trung học phổ thông 316 ca.
Do các cơ sở giáo dục ghi nhận nhiều ca f.
Toàn tỉnh có 150 trường học ở các cấp tạm thời cho trẻ dừng đến trường, học trực tuyến.
Ngay sau Hà Nội và Hải Dương là Nam Định với 1.894 ca mắc mới, trong đó có 1.467 ca F0 tại cộng đồng, còn lại ở khu cách ly phong tỏa.
Các ca mắc mới đều được ghi nhận tại 10 trên 10 huyện, thành phố.
Trong vòng 7 ngày qua, từ ngày 7 đến ngày 13 tháng 2, tổng số ca tại Nam Định ghi nhận là 8.632 ca.
Trung bình mỗi ngày, thành phố có 1.233 bệnh nhân mới.
Theo bảng đánh giá cấp độ dịch trên địa bàn Nam Định cập nhật đến tối ngày 13 tháng 2.
Toàn tỉnh có 125 trên 226 xã, phường, thị trấn thuộc vùng xanh, 71 khu vực thuộc vùng vàng và 30 xã, phường, thị trấn thuộc vùng cam.
Trong ngày 13 tháng 2, số ca mắc COVID-19 tại thành phố Hải Phòng tiếp tục tăng với 1.483 ca F mới, tăng 89 ca so với ngày 12 tháng 2.
Ngành y tế thành phố Hải Phòng thông tin 156.
Được công bố khỏi bệnh trong ngày.
32.423 trường hợp đang điều trị, trong đó có 170 ca biến chứng nặng.
Cùng ngày, thành phố có 3 bệnh nhân tử vong.
Tính tới thời điểm hiện tại, thành phố Hải Phòng đã ghi nhận 110 ca tử vong do covid mười chín.
Theo thống kê, Hải Phòng đã thực hiện hơn 4 triệu mũi tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Trong đó, tỷ lệ người từ 18 tuổi trở lên đã đủ hai liều vaccine đạt 99,91%.
Tỷ lệ này ở nhóm trẻ từ 12 đến 17 tuổi là 99.
Thành phố cũng đã tiêm mũi 3, gồm mũi bổ sung và nhắc lại, tổng cộng hơn 740.000 liều.
Từ 18 h ngày 12 tháng 2 đến nay, tỉnh Thái Nguyên ghi nhận 1.281 trường hợp có xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó có 479 ca bệnh cộng đồng.
Các bệnh viện điều trị COVID-19 của tỉnh đang điều trị 927 bệnh nhân.
Trong đó, bệnh viện điều trị covid mười chín số 1, Bệnh viện Lao động Bệnh viện Phổi Thái Nguyên 207 ca f.
Bệnh viện số 2 Trung tâm Y tế thị xã Phổ Yên.
Ca f, bệnh viện số 3 bệnh viện Gang Thép 485 ca f.
Trong ngày, lực lượng chức năng tiến hành đánh giá, thẩm định điều kiện và cho phép 1.317 trường hợp F0 nhẹ.
Không triệu chứng được điều trị tại nhà.
Hiện nay, Thái Nguyên có 6.941 trường hợp F được điều trị tại nhà.
Cùng ngày, địa phương này có 369 người khỏi bệnh, một ca tử vong.
Từ khi dịch bùng phát đến nay, ngày 13 tháng 2, Ninh Bình lần đầu tiên ghi nhận trên 1.000 ca mắc mới.
Với 1.099 trường hợp.
Ngay từ sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Nhâm Dần, tỉnh Ninh Bình ghi nhận số ca F0 tăng đột biến.
Trong vòng một tuần từ ngày 7 đến ngày 13 tháng 2, địa phương này đã ghi nhận gần 5.000 ca mắc.
Trung bình khoảng 690 ca f mỗi ngày.
Thông tin từ Sở Y tế tỉnh Ninh Bình, tổng số trường hợp đang được cách ly và giám sát trong toàn tỉnh là 12.626 người.
Trong đó cách ly tại cơ sở y tế là 6.979 người, bao gồm 6.602 ca F0 và 377 ca F1.
Và được cách ly tại nhà là năm sáu.
Trong ngày, địa phương này có 253 ca F được xuất viện, không có trường hợp nào tử vong.
Hiện có 30 bệnh nhân nặng phải thở oxy và thở máy trong các cơ sở điều trị bệnh nhân covid mười chín, chiếm tỷ lệ bốn.
Đến nay, tỉnh Ninh Bình đã tiêm được hơn 1,8 triệu liều vaccine covid mười chín.
Trong đó 94,35% dân số từ 18 tuổi trở lên đã tiêm đủ liều, tỷ lệ này ở người trong độ tuổi 12 đến 17 là 93.
Tổng số trường hợp được tiêm mũi 3 trên địa bàn tỉnh này đến nay là 395.322 người, đạt 59.
Theo thống kê của Bộ Y tế tối ngày 13 tháng 2, tổng số liều vaccine đã được tiêm tại Việt Nam là 185.731.100.
Liều, trong đó tiêm mũi 1 là 79 212 013 liều, tiêm mũi 2 là 74 723 923 liều, tiêm mũi 3 là ba mươi một.

Theo thống kê trên cổng thông tin tiêm chủng COVID-19, hiện tại 61 trên 63 tỉnh thành phố có tỷ lệ tiêm đủ hai liều vaccine COVID-19 trên 90%.
Hai địa phương còn lại có tỷ lệ tiêm đủ hai liều dưới 90% là Bình Dương 87,43% và Trà Vinh 89,4%.
Nhiều địa phương chưa đạt đủ tỷ lệ 100% người đã tiêm đủ liều vaccine bao gồm Thanh Hóa, Thái Bình, Hải Phòng, Tiền Giang, Quảng Nam, Phú Thọ.
Hưng Yên, Sơn La, Tây Ninh, Quảng Bình, Lạng.
Sơn, Quảng Trị và Cao Bằng. Đến nay, còn 5 tỉnh chưa bao phủ 100% mũi một vaccine cho người dân là Tiền Giang, Tây Ninh, Quảng Bình, Thái Bình, Quảng Nam.